Đình thôn Lương Xá thuộc xã Liên Bạt, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội được xác định xây dựng vào khoảng thế kỷ thứ 17.
Có nhiều cấu kiện gỗ, hoa văn họa tiết có giá trị nghệ thuật đã bị hạ giải, bê tông hóa trong quá trình tu bổ sửa chữa.
Sự việc này đã làm cho những chuyên gia, những nhà nghiên cứu phải cảm thấy tiếc nuối.
Đồng thời đây cũng là hồi chuông cảnh báo về tình trạng buông lỏng quản lý của các cơ quan chức năng.
Đây là hình ảnh của đình Lương Xá mà chúng tôi ghi nhận được tại thời điểm này.
Đình mới được xây dựng có 5 gian, toàn bộ khung, cột, mái đều được đổ bằng bê tông.
Trong khi đó, dấu tích của ngôi đình hơn 300 tuổi thì lại đang được tập kết, phủ bạt che kín tại sân nhà văn hóa như thế này.
Dù đình thôn Lương Xá chưa được xếp hạng di tích, nhưng đình đã nằm trong danh sách di tích được kiểm kê theo quyết định.
Số 5745 QĐ-UBND.
Ngày 14 tháng 10 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vì vậy, việc tu bổ sửa chữa cũng phải tuân theo quy định của luật di sản. Nó chỉ đơn giản là thế này thôi, cái di tích mà chưa được xếp hạng thì chỉ cần là có cái thỏa thuận, cái báo cáo kinh tế kỹ thuật với Sở Văn hóa chuyên ngành thôi, thì chúng tôi sẽ có trách nhiệm để mà hướng dẫn cho địa phương để mà làm.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, ông Trương Minh Tiến cũng khẳng định Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội chưa hề nhận được bất kỳ báo cáo kỹ thuật nào từ địa phương.
Cuối năm 2017, Ủy ban nhân dân xã Liên Bạt đã làm tờ trình xin tu sửa di tích đình Lương Xá.
Tuy nhiên, vì thiếu các thủ tục về tu bổ nên Phòng Văn hóa Thông tin huyện Ứng Hòa đã có văn bản.
Đề nghị Ủy ban nhân dân xã Liên Bạt tổ chức lập hồ sơ, báo cáo kinh tế kỹ thuật, tu bổ tôn tạo đình theo quy định.
xong hồ sơ vẫn chưa được xử lý
Chưa hề được bổ sung mà công trình đã được hạ giải từ tháng 4 năm 2018.
Tuy nhiên, phải đến ngày 30 tháng 7 năm 2018 mới có văn bản số 670, trong đó yêu cầu đình chỉ ngay việc thi công xây dựng không phép tại di tích đình thôn Lương Xá.
Câu hỏi đặt ra là tại sao một công trình chưa được cấp phép xây dựng đã được thi công đến 3 tháng nay mà bây giờ mới có văn bản yêu cầu dừng thi công?
Trước tiên thì tôi cũng tự nhận là đây là cái việc chúng tôi cũng đã.
Buông lỏng quản lý, không kiểm tra giám sát, không bám sát cái địa bàn mình quản lý.
Thứ hai nữa là về cái việc này thì bản thân phòng cũng đã có cái chịu trách nhiệm về công tác chuyên môn giám sát.
Trước Ủy ban dân huyện, phòng chuyên môn là chúng tôi, phòng văn hóa.
Bản thân tôi là được giao phụ trách cái mảng di tích thì cũng đã không kịp thời báo cáo.
Việc mà người ta tự ý người ta phá sỡ cái đình cũ ra và xây dựng cái đình bê tông.
Cũng trong ngày 30 tháng 7 năm 2018, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cũng đã có công văn số 28.
Gửi Ủy ban nhân dân huyện Ứng Hòa đề nghị đình chỉ hoạt động vi phạm tu bổ di tích đình thôn Lương Xá.
Có mặt tại đình Lương Xá vào sáng ngày 1 tháng 8 năm 2018, chúng tôi thấy công nhân vẫn đang tiếp tục thi công công trình.
Một công trình chưa hoàn thành thủ tục để được cấp phép tu bổ thì đã bị hạ giải.
Đến khi có công văn yêu cầu đình chỉ thi công thì lại vẫn ngang nhiên thi công.
Ngôi đình hàng trăm năm tuổi chỉ trong nháy mắt trở thành công trình không năm tuổi chỉ vì sự lơ là buông lỏng trong quản lý.